Một đám cháy lớn đã xảy ra tại xưởng bông nguyên liệu kho dấu 11 của công ty Meisheng Textile Việt Nam.
Tại thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 18 h ngày 1 tháng 4, khi các công nhân vào nhận ca thì phát hiện đám cháy bốc lên nghi ngút.
Tại kho chứa rộng khoảng 3.000 m hai với sức chứa 1.500 tấn nguyên liệu bông.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã huy động 7 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hơn 100 chiến sĩ để dập lửa.
Phải đến gần sáng ngày hai tháng 4, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, bông là vật liệu dễ cháy nên việc dập lửa vẫn gặp rất nhiều khó khăn.